Với diện tích trồng chuối gần 500 hectare, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương được coi là vựa chuối lớn nhất của tỉnh Lào Cai.
Cây chuối cũng là cây mang lại nguồn thu nhập chính cho đồng bào nơi đây, giúp bà con phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên, thời gian gần đây giá chuối liên tục giảm mạnh khiến cho người dân lâm vào cảnh thua lỗ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đầu tư hơn 50 triệu đồng để trồng 2.000 gốc chuối.
Sau một năm chăm sóc, đến ngày thu hoạch thì giá chuối bất ngờ giảm mạnh.
Khiến gia đình anh Liều Xeo Lý tại thôn Na Lốc 4, xã Bản Lầu lâm vào cảnh thua lỗ.
Theo anh Lý, với giá chuối hiện tại khoảng 1-2 nghìn đồng một kg.
Thì dù có bán hết, gia đình anh cũng không đủ tiền giống và tiền phân bón.
Chứ chưa nói đến tiền công chăm sóc và công thu hoạch. Năm nay nhà em là được trồng 2.000 gốc, nhưng mà chỉ có bán được trước đây bán được một tí thôi, khoảng 200-300 buồn thôi, còn lại thì ở với ngọn nương chín hết rồi. Giá thì nó thấp lắm, bây giờ thì chuối thì nó không ở gần đường ấy, nó ở xa ấy, thì nó toàn trong kia thì mình đi vận chuyển về nó khó lắm. Tính tất cả về còn 2.000 gốc thì mất khoảng.
Cùng chung hoàn cảnh với gia đình anh Lý.
Gia đình ông Ma Sủ cũng đầu tư.
Hơn 100 triệu đồng để trồng 3.000 gốc chuối.
Với giá bán thấp như hiện tại.
Thì dù có thu hoạch cũng không đủ tiền công vận chuyển.
Cực chẳng đã, những buồng chuối ở gần thì ông Sủ đành bán rẻ hoặc mang về cho lợn.
Còn những buồng chuối ở xa thì đành bỏ đấy.
Năm nay là giá rẻ như thế này.
Thì Trung Quốc mua chỉ có 4 hào, Việt Nam mua chỉ có 1.000.
Thế thì nếu ở gần thì ta cứ chặt tạm.
Bán được đồng nào hay đồng đấy.
Xu nào hay xu đấy.
Nhưng mà cái ở xa thì không bó công chặt thì cứ để thối ở trong nương.
Nếu mang được thì mang về cho lợn.
Không mang được thì cứ để thuê trong nương.
Không biết làm thế nào ấy.
Với gần 500 hectare, sản lượng ước đạt 15 tấn.
Đây là vùng chuối lớn nhất của tỉnh Lào Cai.
Mỗi năm mang về thu nhập hàng tỷ đồng cho người dân.
Theo chia sẻ của chính quyền xã.

thì đây là đồng tiền của trung quốc
Giá chuối giảm thấp nhất kể từ đầu năm.
được giá chuối giảm thấp nhất kể từ đầu năm
Cách đây khoảng 10 ngày trở lại đây.
Thì do phía bên kia Trung Quốc họ thu mua chậm.
nhưng cái giá chuối giảm xuống hiện nay thì còn một năm trăm linh đồng

một số tư nhân ở nội địa thì cũng nên thu mua chuối
tuy nhiên thì cái sản lượng tiêu thụ cũng rất là chậm hạn chế

Mỗi một ngày thì bình quân vừa xuất bán sang bên kia biên giới.
Và vừa bán trong nội địa này được khoảng độ 6 đến 7 tấn.

nên thì trường hợp phải sử dụngất nghệ thuật

Dưới 1.000 tấn.
Trước tình hình trên, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã tiến hành kêu gọi một số doanh nghiệp chế biến.
Giúp đỡ bà con thu mua chuối nhằm giảm bớt thiệt hại về kinh tế.
Bên cạnh đó, tuyên truyền vận động bà con thu hoạch chuối để bán, tránh tình trạng chín rụng gây lãng phí, khuyến cáo người dân không mở rộng diện tích trồng chuối nữa mà chuyển sang trồng các cây có giá trị kinh tế khác như quế, sa nhân, mít Thái Lan.